Ngày 6 tháng 12 tại nhà khách Chính phủ, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh có cuộc hội đàm với bà Louise Mushikiwabo, Tổng thư ký Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ OIF, đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thành lập vào năm 1970, Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ hiện có 88 nhà nước và vùng lãnh thổ thành viên. Việt Nam là thành viên tích cực và đóng vai trò quan trọng của Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ tại khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh khẳng định sự ủng hộ của Việt Nam đối với những nỗ lực chung của cộng đồng, đặc biệt trong việc thúc đẩy hợp tác kinh tế, tăng cường kết nối giữa các khu vực, đặc biệt là châu Phi và ASEAN, hợp tác trong lĩnh vực đổi mới sáng tạo, phát triển bền vững, cũng như việc cải cách quản trị và phương thức hoạt động.
Với vai trò là Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021, Việt Nam sẽ nỗ lực góp phần vào việc bảo đảm hòa bình và an ninh trong không gian Pháp ngữ.
Đặc biệt tại các nước thành viên Pháp ngữ ở châu Phi. Chuyến thăm của bà Louise Mushikiwabo, Tổng thư ký Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ tới Việt Nam dịp này góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Việt Nam với cộng đồng Pháp ngữ ngày càng được thắt chặt.